Tiếp tục kỳ họp thứ 17 khóa 9 ngày hôm nay mùng 8 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tập trung thảo luận các vấn đề kinh tế xã hội.
Trong đó, việc thành phố Hồ Chí Minh là địa phương dẫn đầu cả nước về thu ngân sách, nhưng tỷ lệ ngân sách giữ lại còn thấp, đang đặt ra nhiều vấn đề trong việc đầu tư phát triển của thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết, năm 2019 thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thành phố ước thực hiện hơn 412.000 tỷ đồng, tăng hơn 9% so với cùng kỳ, vượt 3,3% chỉ tiêu trung ương giao, trên 399.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh và các đại biểu Hội đồng nhân dân thành phố đều cho rằng việc tỷ lệ ngân sách giữ lại thấp hiện là 18% khiến Thành phố Hồ Chí Minh gặp khó khăn cho đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Hiện tổng chi cho đầu tư phát triển thành phố hiện nay mới chỉ bằng 1/5 so với tổng thu.
Trong cái số thu mà giao 399 ngàn tỷ đó thì thành phố chỉ được hưởng cái số thu là 74 ngàn tỷ mà thôi.
Như vậy ước thực hiện năm 2019 mà thành phố thu được 412.000 tỷ thì thành phố chỉ được hưởng cái số thu là 76.000 tỷ.
Ủy ban nhân dân thành phố dự kiến trình Hội đồng nhân dân thông qua tờ trình.
Về việc kiến nghị Trung ương điều chỉnh lại tỷ lệ điều tiết ngân sách được hưởng.
Theo đó, thành phố kiến nghị giữ lại tỷ lệ 18% tổng thu ngân sách giai đoạn 2018-2020, giai đoạn 2021-2025, tỷ lệ điều tiết là 24%, tăng 6% so với mức hiện nay.
Giai đoạn 2026-2030, tỷ lệ điều tiết là 33%, tăng 9% trong 5 năm và bằng mức điều tiết so với năm 2021.